Tại Cần Thơ, Báo Nhân dân đã tổ chức buổi họp báo chương trình trao học bổng Quỹ hạt giống Việt Báo Nhân dân.
Chương trình được tổ chức nhằm trao tặng học bổng cho học sinh nghèo hiếu học tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Lễ trao học bổng sẽ được tổ chức quy mô, trang trọng, có sự tham dự của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Bộ ngành trung ương và lãnh đạo 13 tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Mỗi tỉnh được chọn 100 em học sinh nghèo hiếu học, mỗi suất học bổng là 3 triệu đồng.
Với tổng giá trị học bổng 3,9 tỷ đồng do Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt tài trợ.
Thời gian diễn ra lễ trao học bổng vào lúc 19 h 30 phút ngày 18 tháng 8 năm 2018 tại thành phố Cần Thơ.
Chương trình trao học bổng sẽ được truyền hình trực tiếp trên các kênh.
Truyền hình Nhân dân, Truyền hình Việt Nam và các đài truyền hình trong khu vực.
Chương trình được tổ chức với mục tiêu khuyến học, khuyến tài, kịp thời động viên.
Hỗ trợ kinh phí học tập cho hàng nghìn học sinh nghèo hiếu học.
Có thành tích học tập xuất sắc của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.